Ngày 23 tháng 4, trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Huy Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Xương, Thanh Hóa cho biết.
Vừa tìm thấy thi thể ba ngư dân, công tác tìm kiếm ngư dân mất tích vẫn đang được tích cực triển khai.
Sau khi nhận được thông tin có một tàu cá của xã ra khu vực tàu bị chìm và phối hợp với đội tàu đoàn kết của ngư dân địa phương.
Bao gồm 8 tàu cá, cùng với lực lượng chức năng để tổ chức tìm kiếm 4 ngư dân.
Qua nắm bắt khu vực thuyền bị chìm là vùng giáp ranh, sóng to, gió lớn, thế nên rất khó khăn trong công tác tìm kiếm.
Sáng ngày 23 tháng 4, các thợ lặn xã Quảng Nham tìm thấy thi thể ba thuyền viên nằm trong khoang tàu.
Còn anh Hoàng Văn San làm thuyền trưởng, kiêm chủ tàu vẫn chưa tìm thấy.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đưa tin trước đó, ngày 22 tháng 4, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Một tàu cá của ngư dân ở xã Quảng Nham bị chìm trên biển khiến 8 người gặp nạn.
Theo thông tin ban đầu, vào hồi 1 giờ ngày 21 tháng 4, tàu cá mang số hiệu TH 90088 TS.
có công suất là 300 mã lực của ông Hoàng Văn San, sinh năm 1979, trú tại thôn Điền, xã Quảng Nham.
Làm chủ đang đánh bắt cá trên vùng biển Đông Bắc thuộc tỉnh Quảng Ninh thì bị lốc tố đánh chìm.
Thời điểm xảy ra sự việc, trên tàu có 3 ngư dân, đến 8 giờ ngày 22 tháng 4 đã cứu vớt được 4 người.
Còn bốn người khác vẫn chưa được tìm thấy.
Danh sách các ngư dân mất tích lúc xảy.
Ra vụ chìm tàu gồm Hoàng Văn San, sinh năm 1979, Hoàng Văn Ninh, sinh năm 1990.
Trần Văn Thiết, sinh năm 1982 và Trần Văn Thiệu.
Chiều ngày 22 tháng 4, tại thôn Điền, xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương, Thanh Hóa.
Không khí buồn bã khắp các ngõ làng và gia đình bốn ngư dân mất tích trên biển.
Những ngày qua, người thân của bốn ngư dân mất tích trên tàu cá do anh Hoàng Văn San ở thôn Điền làm thuyền trưởng.
Kiêm chủ tàu bị mất tích trên vùng biển tỉnh Quảng Ninh.
Sống trong cảnh thấp thỏm lo.
Âu. Ai cũng nghĩ rằng cơ hội sống sót của thuyền viên ngày một mong manh.
Chị Trần Thị Yến, sinh năm 1987, vợ anh San khóc ngất khi nghe tin chồng và ba ngư dân đi trên tàu mất tích.
Đây là chuyến ra khơi định mệnh của anh San và các thuyền viên.
Chị Yến cho biết, sau khi ăn Tết Thanh Minh, ngày 3 tháng 3 âm lịch.
Chồng chị cùng 7 ngư dân lên thuyền hướng về xa khơi, hy vọng gặp nhiều tôm cá.
Đoàn đi từ mùng 3 Tết Thanh Minh.
Đi cùng tàu anh San có một tàu khác trong xã.
Đến 1 giờ sáng ngày 21 tháng 4, gia đình nhận thông tin từ tàu bạn gọi về.
Tàu chồng tôi gặp nạn ngoài biển Quảng Ninh.
Tàu đi vào vùng sông gió lốc, bị đánh lật úp.
Chồng tôi và ba thuyền viên khác đã mắc kẹt trong khoang cabin.
Bốn thuyền viên khác may mắn được tàu khác cứu vớt.
Chị Yến bật khóc kể.
Theo chị Yến, anh San làm nghề đi biển hơn 20 năm nay. Năm.
Năm 2015, anh San theo tàu đi làm thuê.
Tàu đám cũng vào tháng 3 âm lịch.
May mắn thoát nạn.
Gạt đi hàng nước mắt, chị Yến sụt sùi nói.
Sau khoảng thời gian làm thuê gia đình dành dụm.
Cộng với tiền vay mượn của người thân.
Ngân hàng được hơn 2 tỷ đồng để đóng tàu.
Đây là năm thứ tư chiếc tàu gắn bó với gia đình tôi.
Hiện số tiền vay ngân hàng vẫn chưa trả hết.
Ông Hoàng Văn Do, sinh năm 1962, là chú ruột anh San cho biết.
Khi hay tin tàu chìm, cả gia đình quá sốc.
Từ dạng sáng ngày 21 tháng 4.
Mọi người tiếp tục liên tục thắp hương cầu nguyện.
Đến chiều hôm nay, gia đình mới nhận được một cuộc gọi ngoài biển báo về.
Cho biết đã tới vị trí tàu chìm, thế nhưng chưa tìm được các thuyền viên.
Ông Do buồn bã chia sẻ, vợ chồng San sinh được 4 cháu.
Đứa lớn sinh năm 2011, đứa nhỏ nhất mới sinh năm 2012.
San là con trai cả trong nhà, mẹ đẻ năm nay 74 tuổi.
Bị tai biến, đi lại khó khăn, chỉ có thể lết từng bước.
Vợ San lâu nay ở nhà nội trợ chăm con, không có công việc bên ngoài.
Cả nhà xóm miệng ăn trông chờ vào nó.
Trong khi tiền ngân hàng còn chưa trả xong, giờ chỉ mong cháu tôi sớm trở về.
Trong số 4 người đang mất tích, có tới 3 người là anh em họ hàng với nhau.
Gồm anh Hoàng Văn San, Hoàng Văn Ninh và Trần Văn Thiết.
Chiều cùng ngày, trao đổi với phóng viên, một lãnh đạo huyện Quảng Sương cho hay.
Sau khi có thông tin tàu cá TH 90088 TS trên địa bàn huyện gặp nạn ngoài khơi tỉnh Quảng Ninh.
Phó Bí thư huyện ủy cùng các đơn vị liên quan đến nhà các ngư dân.
Mất tích thăm hỏi, động viên người thân và gia đình các thuyền viên.
Đồng thời, sẵn sàng hỗ trợ gia đình các thuyền viên trong điều kiện cần thiết.
Nhằm hỗ trợ tìm kiếm ngư dân bị mất tích, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa.
Đã ban hành văn bản số 2077 SNNPTNTTS vào ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Về việc đề nghị hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn tàu cá và ngư dân trên biển.
Gửi các tỉnh từ Quảng Ninh đến thành phố Đà Nẵng.
Văn bản với mục đích để thông báo cho tàu cá và ngư dân hoạt động gần tàu cá bị nạn.
Hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn.
Tri cục Thủy sản, Ban Quản lý Cảng cá Thanh Hóa cũng cử cán bộ địa bàn nắm bắt thông tin.
Hướng dẫn tàu cá hoạt động trên biển, hỗ trợ tìm kiếm tàu cá và ngư dân bị nạn.
Đối với ngư dân, biển là cuộc sống, cuộc đời, là hồn cốt của họ.
Ước nguyện của ngư dân luôn là trời yên, biển lặng, tôm cá đẩy khoang khi cập bến bờ.
Song thực tế, nghề biển xưa nay vẫn nhiều rủi ro.
Hạn chế rủi ro là điều ai cũng muốn, thế nhưng không phải ngư dân nào cũng ý thức cao.
Và có những việc làm, hành động cụ thể.
Ngoài những rủi ro ảnh hưởng thời tiết xấu gây nguy hiểm cho tàu cá.
Ngư dân còn gặp những tai nạn gây tổn hại cho sức khỏe, thậm chí là tử vong.
Như bị dây tời quấn vào người, đau bệnh, xe đứt đánh trúng người.
Thuyền viên rơi xuống biển mất tích.
Nghề ngư dân ở Việt Nam được xem là nghề nguy hiểm vì nhiều lý do sau.
Điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Biển cả luôn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, với sóng to gió lớn, bão tố, sương mù dày đặc.
Đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của ngư dân.
Khí hậu trên biển thường xuyên thay đổi thất thường, khó dự báo.
Khiến ngư dân gặp nhiều khó khăn trong việc di chuyển, đánh bắt và đảm bảo an toàn.
Tai nạn lao động.
Công việc đánh bắt hải sản đòi hỏi nhiều hoạt động nguy hiểm như leo trèo.
Sử dụng máy móc làm việc trong môi trường khắc nghiệt sẽ dẫn đến tai nạn.
Trang thiết bị an toàn cho ngư dân còn nhiều hạn chế, chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Khiến họ dễ gặp rủi ro khi làm việc.
Môi trường nguy hiểm.
Biển là nơi sinh sống của nhiều loài sinh vật nguy hiểm như cá mập, sứa, san hô độc.
Có thể tấn công ngư dân bất kỳ lúc nào.
Ô nhiễm môi trường biển ngày càng gia tăng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và sự an toàn của ngư dân trong quá trình làm việc.
Tình trạng bóc lột sức lao động.
Một số ngư dân, đặc biệt là những người làm việc trên các tàu cá xa bờ.
Phải chịu đựng điều kiện làm việc tồi tệ, bị bóc lột sức lao động, vi phạm quyền lợi cơ bản.
Họ thường xuyên làm việc quá giờ, không được bảo hiểm lao động.
Thiếu thốn về nhu cầu y tế, giáo dục.
Cướp biển và xung đột trên biển.
Hoạt động cướp biển vẫn còn diễn ra ở một số vùng biển.
Đe dọa an toàn tính mạng và tài sản của ngư dân.
Xung đột trên biển do tranh chấp chủ quyền và tài nguyên cũng gây nguy hiểm cho ngư dân khi họ ra khơi đánh bắt.
Mặc dù tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Nghề ngư dân vẫn đóng vai trò quan trọng trong đời sống kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chính phủ và các ngành chức năng cần có những biện pháp thiết thực để bảo vệ an toàn cho ngư dân.
Cải thiện điều kiện làm việc và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho họ.
Ngoài những lý do trên, nghề ngư dân ở Việt Nam còn gặp nhiều khó khăn khác như.
Nghề nghiệp bấp bênh, thu nhập không ổn định do ảnh hưởng của thời tiết, giá cả thị trường.
Thiếu hụt nguồn lực trẻ do thanh niên ngại khó, vất vả và tìm kiếm những công việc thu nhập cao hơn.
Hệ thống hỗ trợ và bảo vệ ngư dân còn nhiều hạn chế.
Để giải quyết những khó khăn và nguy hiểm mà ngư dân Việt Nam đang đối mặt.
Cần có sự chung tay góp sức của nhiều người.
Chính phủ ban hành chính sách hỗ trợ ngư dân, đầu tư vào trang thiết bị đánh bắt hiện đại.
Cải thiện cơ sở hạ tầng nghề cá, nâng cao trình độ chuyên môn cho ngư dân.
Đồng thời tăng cường bảo vệ an ninh, an toàn trên biển.
Doanh nghiệp liên kết với ngư dân trong việc tiêu thụ sản phẩm.
Hỗ trợ ngư dân tiếp cận khoa học kỹ thuật, xây dựng mô hình đánh bắt bền vững.
Ngư dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển, chấp hành nghiêm các quy định về an toàn lao động.
Tích cực tham gia vào các hội đoàn, tổ chức nghề nghiệp để bảo vệ quyền lợi của bản thân.